Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan đã diễn ra lễ chuyển giao cương vị Chủ tịch Luân phiên ASEAN 2020 từ Thái Lan sang Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã trao chiếc búa danh dự cho Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trước sự chứng kiến của lãnh đạo và đại diện của trên 20 nước.
Theo luân phiên, Việt Nam sẽ đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Năm bản lề trong triển khai kế hoạch hiện thực hóa tầm nhìn ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Và cũng là dịp kỷ niệm tròn 25 năm Việt Nam gia nhập ASEAN.
Để chuẩn bị cho nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN, Việt Nam đang tích cực trao đổi nội bộ.
Cũng như tham vấn các nước ASEAN và các đối tác để xây dựng chủ đề.
Các ưu tiên và sáng kiến cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Theo đó, chủ đề và các ưu tiên của năm Chủ tịch ASEAN 2020 sẽ bảo đảm nhất quán.
Với các ưu tiên ASEAN trong giai đoạn hiện nay, đồng thời tiếp nối ưu tiên của các năm chủ tịch trước.
Tập trung vào thúc đẩy gắn kết nội khối và khả năng thích ứng của ASEAN.
Trước những biến động của thời cuộc.